Giết người, cướp tài sản, đốt xác phi tang, bị cáo Cao Tài Năng, trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội kết án tử hình.
Bị cáo Vũ Thị Mừng, vợ của Năng, cùng trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Bị tuyên án 7 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt.
Phiên tòa phúc thẩm vừa diễn ra vào sáng nay.
Theo nội dung bản án, vợ chồng Năng nợ anh Dương Công Cường gần 3 tỷ đồng.
Bị anh Cường đòi nợ nhiều lần nhưng không có tiền trả, Năng đã ra tay giết chủ nợ vào sáng ngày 28 tháng 11 năm 2000.
Sau khi giết anh Cường, Năng chiếm đoạt đồng hồ, xe ô tô và một số tài sản của anh Cường với tổng trị giá khoảng 3,7 tỷ đồng.
Tối ngày 28 tháng 11 năm 2020, Năng cùng Mừng đưa xác anh Cường ra bờ sông Kim Sơn, tỉnh Hải Dương để chôn.
Do sợ bị phát hiện, ngày 27 tháng 12 năm 2020 âm lịch, Năng cùng Mừng dùng xẻng cuốc đào thi thể nạn nhân lên.
Rồi đốt xác phi tang.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Cao Tài Năng tử hình về các tội.
Về tội giết người, trung thân về tội cướp tài sản, 5 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt, tổng hình phạt là tử hình.
Bị cáo Vũ Thị Mừng bị tuyên án 3 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm, 4 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt.
Hình phạt chung cho hai tội là 7 năm 6 tháng tù.
So với bản án sơ thẩm, bị cáo Mừng bị tuyên phạt thêm 1 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt.
Thưa quý vị, sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và các bị cáo khác trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Chủ tọa phiên tòa cho biết tại phiên phúc thẩm, phía Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có ủy quyền cho Sở Xây dựng Hà Nội.
Tuy nhiên, đại diện của Sở Xây dựng có đơn xin xét xử vắng mặt.
Ngoài ra, bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của bị cáo Nguyễn Đức Trung, là người liên quan được tòa triệu tập nhưng có đơn xin vắng mặt.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Arctic vắng mặt không rõ lý do.
Cho ý kiến tại phiên tòa, luật sư đề xuất triệu tập ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, triệu tập thêm điều tra viên của vụ án.
Trong phần làm thủ tục phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị triệu tập đại diện Sở Tài chính tp Hà Nội.
Luật sư bào chữa của bị cáo Nguyễn Đức Trung cho biết vụ án này phát sinh từ việc giao dịch với công ty nước ngoài nên đề nghị triệu tập đại diện của công ty Watchwater, Cộng hòa Liên bang Đức với tư cách nhân chứng.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa cho rằng yêu cầu triệu tập đại diện công ty Watchwater là không cần thiết.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã có lời khai trong quá trình điều tra nên không cần thiết phải triệu tập.
Do đó, quyết định tiếp tục xét xử vụ án theo trình tự phúc thẩm. Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 3 ngày.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Văn Nhân, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng tháng 9 năm 2021, Nhân và Trần Văn Nhớ cùng chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam Công an tỉnh Vĩnh Long.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, đến ngày 22 tháng 12 năm 2021, Nhân đã gọi điện cho mẹ của Nhớ, tự xưng là cán bộ trại tạm giam công an tỉnh Vĩnh Long, yêu cầu chuyển tiền cho Nhân để Nhân gửi cho Nhớ chi tiêu sinh hoạt cá nhân.
Tin lời, mẹ của Nhớ đã chuyển tiền cho Nhân 5 lần với tổng số tiền 10 triệu đồng.
Sau đó do nghi ngờ nên bà đã liên hệ trại tạm giam.
Thì mới biết bị lừa nên đến cơ quan công an trình báo.
Tại cơ quan công an, Nhân đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can nhóm 5 đối tượng về các tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, các đối tượng đã mua thông tin tài khoản ngân hàng trên mạng, sau đó đánh cắp số điện thoại để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của nhiều bị hại.
Theo tài liệu điều tra, khoảng tháng 5 năm 2022, Công an quận Hà Đông phát hiện nhiều người đã bị các đối tượng chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng.
Ngay sau đó, cơ quan công an xác định kẻ cầm đầu đường dây này là Phạm Thu Diệu, sinh năm 1991, trú tại xã Cẩm Ngọc, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Diệu mua thông tin tài khoản ngân hàng qua mạng xã hội.
Đồng thời, bằng các thủ đoạn khác nhau, Diệu đã phân công Nguyễn Thanh Tuấn ở xã Thanh Hòa, thị xã Cai Lệ, tỉnh Tiền Giang.
Móc nối, mua thông tin chủ thuê bao số sim điện thoại cần làm lại.
Từ đó tiếp tục thuê các đối tượng khác dùng chứng minh thư giả đến các đại lý của các nhà mạng làm lại sim.
Sau đó chiếm đoạt được hàng loạt sim điện thoại của người dùng nhằm mục đích chuyển tiền trong tài khoản ngân hàng.

Cái đầu làm gym, nói chung là bạn ấy cũng.

Đầu lại và em.

Tôi chỉ bảo là cho tôi làm lại cái sim. Thế là nhân viên bảo là chị đưa chứng minh thư. Thì là tôi đưa chứng minh thư. Thì các bạn ấy làm cấp sim cho tôi là tôi chỉ biết là cầm cái sim đấy ra đưa cho người khác là tôi hết việc vi phạm pháp luật. Nhưng mà cứ nghĩ là bạn ấy nhờ, nghĩ bạn đi làm cái sim thôi, còn không biết bạn ấy làm sim để làm gì. Nếu mà biết bạn ấy làm sim mà đi.
Sau khi chiếm đoạt sim điện thoại của chủ tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng giao lại sim cho Phạm Thu Diệu.
Để tiếp tục làm các thao tác đăng nhập vào ứng dụng ngân hàng, lấy mã OTP để chuyển toàn bộ tiền trong tài khoản.
Đến các tài khoản trung gian mua bán tiền ảo nhằm mục đích rửa tiền, tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Cái thủ đoạn của các đối tượng nó rất là tinh vi.
Sử dụng các cái mạng máy tính rồi điện tử, sử dụng công nghệ cao để chiếm đoạt cái số tiền trong cái tài khoản của các bị hại.
Thì qua cái chuyên án này thì cũng khuyến cáo đến các cái người sử dụng tài khoản là không nên để quá nhiều tiền trong tài khoản.
Một số cái cảnh báo, thứ nhất là kính đề nghị nhân dân trong cái quá trình liên quan đến quản lý cái thông tin.
Thì cũng hết sức là lưu ý chia sẻ thông tin ở trên mạng xã hội đối với những cái trường hợp mà không quen biết.
Thì cũng không nên chia sẻ.
Hiện nay thì cơ quan điều tra chúng tôi cũng đang xác định khoảng 6 bị hại nằm ở các tỉnh thành khác nhau.
Thì hiện nay cơ quan điều tra cũng đang phối hợp với các cơ quan để xác minh làm rõ cái nguồn tiền mà đối tượng chiếm đoạt được.
Qua vụ án này, cơ quan điều tra công an quận Hà Đông cũng cảnh báo các nhà mạng cần thực hiện theo đúng quy trình.
Thực hiện kiểm tra chặt chẽ trong quá trình làm thủ tục cấp lại sim thẻ cho người dùng.
Tránh việc lơ là.
Để các đối tượng lợi dụng sự sơ hở, dễ dàng giả mạo chủ thuê bao như trong vụ án kể trên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 6, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm 10 đối tượng.
Liên quan đến vụ đánh bạc trong một quán karaoke trên địa bàn phường Thuận Giao và thu giữ số tiền tang vật là hơn 160 triệu đồng.
khoảng hai mươi h bốn mươi phút ngày mười chín tháng sáu
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thuận An phát hiện bắt quả tăng 10 đối tượng tổ chức đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Dưới hình thức chơi bài cẩu, thường gọi là domino, tại phòng 911 quán karaoke 1933 KTV, địa chỉ 1/835 khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao.
Tại hiện trường, lực lượng công an tiến hành lập biên bản thu giữ số tiền hơn 160 triệu đồng, 32 con bài, 19 hộp xí ngầu.
cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Nhóm này tổ chức người cảnh giới và thông tin với nhau qua bộ đàm, dán kín cửa phòng để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Ngoài ra, phối hợp tổ kiểm tra hành chính của công an thành phố phát hiện cơ sở này không thực hiện đầy đủ các quy định về an ninh trật tự.
Đối với ngành nghề kinh doanh có điều kiện, thu giữ 14 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Test nhanh thì phát hiện trong nhóm này có hai đối tượng dương tính với ma túy.
Ngày 20 tháng 6, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông tin về việc phát hiện một cửa hàng đóng trên địa bàn đang có dấu hiệu pha chế xăng để bán ra thị trường.
Cụ thể, tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu Gia Khiêm Vũng Tàu thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Gia Khiêm.
Địa chỉ ấp 1 phường Hát Dịch, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Công an tỉnh đã bắt quả tang Trần Văn Hiếu và Nguyễn Phúc Hoàng.
Là người làm thuê cho Võ Hoài Phương đang có hành vi bơm hóa chất trên xe bồn biển kiểm soát 50H 131.
Xuống bồn chứa của cây xăng. Thời điểm này còn có một số nhân viên bán xăng và lái xe.
Võ Hoài Phương sinh năm 1984, tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, nơi ở hiện nay căn hộ LC 1.
Chung cư Lexington Residence, số 67 Mai Chí Thọ, tp Thủ Đức, tp Hcm, là giám đốc công ty.
Khám xét tại cây xăng nơi ở của Phương và các xe bồn, lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Chất bột tạo màu, thiết bị kiểm tra nồng độ ron và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác nhận, Phương đã cho làm thêm hệ thống chứa xăng gồm bồn ngầm và bồn nổi.
Kèm hệ thống bơm thủy lực công suất lớn để tích trữ nhập xuất xăng dầu.
Hệ thống bơm này không nằm trong thiết kế đã được cấp phép và chưa được cấp chứng nhận đủ điều kiện đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Đối tượng Võ Hoài Phương còn chỉ đạo lái xe thường xuyên chở xăng hóa chất từ nơi khác về.
Đổ vào bồn chứa làm thêm rồi hướng dẫn nhân viên đổ bột màu, hóa chất pha chế.
Sau hoàn tất pha chế sẽ bơm lại bồn xe chở đi nơi khác tiêu thụ.
Cơ quan đang tiếp tục củng cố hồ sơ làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Để từng bước xử lý theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an nhằm kịp thời ngăn chặn các hành vi là nguyên nhân chính.
Dẫn đến tai nạn giao thông và nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân trên địa bàn thành phố.
Sáng ngày 20 tháng 6, Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức ra quân mở đợt cao điểm kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm trên các tuyến giao thông.
Để kịp thời phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, gây mất an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Cần Thơ sẽ tập trung kiểm tra xử lý các hành vi.
Như vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Tổ chức tuyên truyền nhắc nhở người dân tuyệt đối không được điều khiển các phương tiện giao thông.
Sau khi sử dụng đồ uống có cồn, vi phạm tốc độ trên đường bộ, tăng cường áp dụng biện pháp xử lý vi phạm.
Qua hình ảnh xử phạt nguội để nâng cao hơn nửa ý thức của người tham gia giao thông.
Vi phạm trong vận tải hàng hóa khi tham gia giao thông, các phương tiện chở hàng quá trọng tải quá khổ.
Phải hạ tải mới được tiếp tục lưu hành. Tuyên truyền vận động các doanh nghiệp cá nhân có phương tiện vận tải.
Vi phạm kích thước thùng xe, tự giác tháo các thùng xe trở về đúng với thiết kế đã được phê duyệt.
Các trường hợp cố tình chống đối việc kiểm tra xử lý, cản trở giao thông nghiêm trọng.
Hoặc gây đình trệ hoạt động công cộng sẽ bị xem xét xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Hoặc gây rối trật tự công cộng.
Đối với các trường hợp vi phạm là đảng viên, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang.
Gửi về cơ quan quản lý để có biện pháp xử lý theo quy định.
Cũng trong sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Trà Vinh.
Và cảnh sát giao thông công an các huyện, thị xã, thành phố đồng loạt ra quân.
Thực hiện cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Với mục tiêu phòng ngừa, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, góp phần tạo sự chuyển biến tích cực.
Về nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông của người lái xe và chủ phương tiện.
Trong thời gian thực hiện cao điểm, cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Trà Vinh.
Sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện kỹ thuật và các điều kiện cần thiết.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm một số hành vi vi phạm.
Như người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thùng xe.
và chở hàng quá tải trọng, quá khổ, vi phạm tốc độ.
Trên lĩnh vực đường thủy, công an toàn tỉnh phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về chở quá dấu mớn nước an toàn của phương tiện.
Xử lý hàng hóa không hóa đơn chứng từ vi phạm quy định về hoán cải phương tiện thủy.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh phối hợp các lực lượng liên quan.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền pháp luật trên lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Với nội dung hình thức phù hợp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện kế hoạch cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên toàn thành phố.
Và cao điểm này cũng nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.
Đặc biệt là ngăn chặn vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tại buổi lễ ra quân, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố.
Thông tin thời gian gần đây.
Tình hình tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn thành phố diễn biến phức tạp.
Trong đó nguyên nhân nổi bật như do vi phạm về nồng độ cồn.
Điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định.
Tự ý cải tạo phương tiện và chở quá tải trọng.
Gần đây xuất hiện nhiều vụ tai nạn do xe mô tô, xe đạp đi vào đường cấm.
Xe cơ giới đi ngược chiều, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Đợt cao điểm này sẽ kéo dài 3 tháng kể từ 20 tháng 6 đến hết ngày 20 tháng 9 năm 2022.
Tập trung xử lý các loại xe quá tải và cơi nới thành thùng xe để chở quá tải.
Trong kế hoạch này yêu cầu là chủ phương tiện, chủ doanh nghiệp bằng mọi cách phải khắc phục.
Và phải cắt thành thùng xe để trả lại hiện trạng ban đầu đối với những cái xe mà cơi nới thành thùng xe.
Và chúng tôi quyết tâm là phải xử lý bằng được những cái xe mà cơi nới thành thùng xe để chở qua hàng quá khổ quá tải.
Song song đó còn lồng ghép tuyên truyền.
Để người dân ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Và xây dựng văn hóa giao thông trong cộng đồng, cảnh sát giao thông thành phố xác định.
Lấy người dân là chủ thể trung tâm.
Mọi hoạt động của cảnh sát giao thông phải đảm bảo an toàn về tình trạng sức khỏe, tài sản của người dân.
Đồng thời phát hiện những tồn tại bất cập trong tổ chức giao thông để kiến nghị cơ quan chức năng khắc phục.
Chú trọng đổi mới và nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, sử dụng công nghệ số.
Đẩy mạnh tuyên truyền thông qua mạng xã hội, kết hợp với nhà mạng viễn thông, tuyên truyền qua tin nhắn.
Với nội dung ngắn gọn, tạo sự lan tỏa, tăng cường xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Thân thiện vì nhân dân phục vụ.
Hôm nay, Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an tham gia hội thao kỹ thuật sáng tạo y tế Công an Nhân dân.
Với năm đề tài, kỹ thuật mang tính ứng dụng cao.
Và đây cũng là lần đầu tiên.
Hội thao được tổ chức với sự tham gia của 4 bệnh viện hạng 1 trong lực lượng công an nhân dân.
Gồm Bệnh viện 198, Bệnh viện 199, Bệnh viện 30 tháng 4 và Bệnh viện Y học cổ truyền.
Kỹ thuật tham gia thao diễn của Bệnh viện 30 Tháng 4 gồm lựa chọn bó vận động của thần kinh giữa.
Và thần kinh trụ bằng kích thích điện lưỡng cực trong phẫu thuật chuyển thần kinh kép phục hồi gấp khuỷu.
Ở bệnh nhân liệt cắt rễ trên đám nối cánh tay.
Kỹ thuật đo thể tích hồi hải mã.
Từ hình ảnh MRI trong chẩn đoán bệnh lý Alzheimer, đặt máy tạo nhịp tim vĩnh viễn theo đường dẫn truyền sinh lý bó His.
Ứng dụng kỹ thuật kiểm soát cuống Glisson theo Takasaki trong phẫu thuật cắt gan và kỹ thuật phát hiện.
Biến thể nghi ngờ Omicron SARS-CoV-2 bằng real time RT-PCR.
Đây đều là những kỹ thuật mới có tính ứng dụng cao được Bệnh viện 30 Tháng 4 áp dụng.
Trong công tác khám chữa bệnh thời gian qua và mang lại những kết quả tích cực.
Hội thao kỹ thuật sáng tạo y tế Công an Nhân dân.
Là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng y tế Công an Nhân dân.
Hai tháng 7 năm 1947, 12 tháng 7 năm 2022 nhằm tạo không khí thi đua sôi nổi.
Giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm về chuyên môn giữa các y bác sĩ của các bệnh viện trong lực lượng.
Qua đó tạo sự gắn kết và phát huy tính sáng tạo của y tế công an nhân dân.
Thời gian qua, lực lượng công an xã Bảo Thuận, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã tập trung.
Thực hiện tốt công tác dân vận, phát huy vai trò người có uy tín trên địa bàn.
Từng bước tạo thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Xã Bảo Thuận, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng có 97% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó có 94% người dân theo đạo Thiên Chúa và Tin Lành.
Trước đây phong tục tập quán của bà con còn lạc hậu, cưới hỏi ma chay diễn ra nhiều ngày.
Tình trạng thanh thiếu niên quậy phá vi phạm luật giao thông đường bộ còn nhiều.
Đặc biệt là tình trạng tảo hôn.
Trong vùng đồng bào dân tộc ít người. Ngay sau khi lực lượng chính quy được phân công về xã nhận nhiệm vụ vào năm 2000.
Lực lượng công an xã Bảo Thuận đã xác định công tác vận động, tranh thủ chức sắc.
Già làng, người có uy tín để làm công tác vận động bà con tín đồ.
Cũng như người đồng bào dân tộc thiểu số chấp hành các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước là công tác trọng tâm để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Phát triển kinh tế của địa phương.
Trong thời gian này, già làng Khmer O cùng lực lượng công an đã cùng nhau tuyên truyền.
Chia sẻ động viên những thanh niên này.
Ông thường khuyên họ nên bỏ hết mọi tật xấu, bỏ bớt bia rượu và đi làm để có tiền nuôi bản thân, gia đình.
Ngoài ra không ngại khó ngại khổ, ông lặn lội đến từng nhà vận động bà con.
Thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giúp nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, bài trừ hủ tục.
Tham gia giữ gìn, phát huy bản sắc dân tộc, tạo sự đồng thuận.
Xây dựng thôn buôn đoàn kết bình yên phát triển.
Nên mình vận động là người ta nghe, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Chú thường vận động là nếu muốn làm người tốt mình phải biết làm việc.
Bỏ đi những tật xấu của mình, thì lúc đó mình mới thành người được.
Những thanh niên đó bây giờ đã lấy vợ, không còn quậy phá nữa.
Linh mục Trần Mạnh Cương, Phó xứ Ca La, xã Bảo Thuận cho biết.
Hiện nay giáo xứ có khoảng 6.800 giáo dân.
Linh mục thường xuyên nhắc nhở bà con sống tốt đời đẹp đạo.
Thông qua các buổi sinh hoạt tôn giáo.
Giáo xứ đã thường xuyên tổ chức tuyên truyền vận động giáo dân trong giáo xứ.
Chủ động tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ của công dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa, tố giác tội phạm.
Nhằm giảm thiểu các loại tội phạm, tệ nạn xã hội và các hành vi vi phạm pháp luật xảy ra.
Giáo sứ Kala và công an xã đã có sự trao đổi thông tin các vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự.
Các trường hợp vi phạm pháp luật và các vấn đề mà giáo dân thuộc giáo xứ quan tâm.
trong việc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương. Tức là đã có bước đầu là đã có kết quả rất là nhiều trong vấn đề, đặc biệt là trong vấn đề mà ma chay. Ma chay thì họ có thay đổi nhiều từ vấn đề những cái hủ tục, giờ họ.
Nhờ công tác dân vận, vận dụng linh hoạt những cánh tay nối dài là các già làng trưởng bản.
Chức sắc tôn giáo.
Đến nay, tình trạng tảo hôn, thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn đã giảm hẳn.
Tình hình an ninh trực tự được đảm bảo.
Tình hình trật tự an toàn xã hội 6 tháng đầu năm xảy ra 2 vụ, giảm 3 vụ so với năm 2019.
Tai nạn giao thông 2 vụ, không có thiệt hại về người và tài sản.
Tảo hôn một vụ. Lực lượng công an và người có uy tín đang tiếp tục vận động.
Tăng cường công tác vận động quần chúng nhân dân hơn nữa và thường xuyên có những phối hợp.
Và các ban ngành đoàn thể, các cơ quan có liên quan để tổ chức các cuộc vận động sâu rộng.
Và đạt hiệu quả cao hơn nữa.
Với cách làm linh hoạt, công an xã Bảo Thuận luôn nhận được sự đồng thuận.
Nhất trí cao trong nhân dân.
Người có uy tín, chức sắc tôn giáo luôn thể hiện tốt vai trò trách nhiệm của mình.
Thực sự là cầu nối của đảng trong công tác vận động quần chúng.
Đưa chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với đồng bào dân tộc thiểu số.
Và giúp đồng bào ổn định đời sống, phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.
Liên quan đến vụ sản xuất hàng triệu lít xăng dầu giả, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã lấy mẫu đưa đi giám định và làm rõ số lượng xăng đã được các đối tượng tiêu thụ.
Trong thời gian qua và tạm giữ khẩn cấp 9 đối tượng.
Bao gồm chủ công ty, phụ trách cây xăng, nhân viên và các lái xe bồn.
Trong ngày 19 tháng 6, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục phối hợp.
Cùng công an thị xã Phú Mỹ khám nghiệm hiện trường, xác định chính xác số lượng xăng giả.
Đang chứa tại các bồn khác nhau tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu Gia Khiêm, Vũng Tàu.
Phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ do Võ Hoài Phương sinh năm.
1984, trú tại thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Cơ quan điều tra cũng đã lấy mẫu đưa đi giám định, đồng thời làm rõ số lượng xăng.
Đã được các đối tượng tiêu thụ trong thời gian vừa qua.
Trước đó vào lúc 19 h 40 phút ngày 18 tháng 6, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với các lực lượng đã bắt quả tang tại cửa hàng bán xăng dầu Gia Khiêm.
Đang có hành vi bơm hóa chất từ trên xe bồn biển kiểm soát 50H 13426 xuống bồn chứa.
Tại cây xăng.
Vào thời điểm này, tại cây xăng nói trên có 8 người là nhân viên là lái xe bồn.
Và cơ quan cảnh sát điều tra đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Võ Hoài Phương, lệnh khám xét khẩn cấp.
Các xe bồn tại hiện trường và khu vực cây xăng này.
Kết quả khám xét khẩn cấp hiện trường và nơi ở của Phương, cơ quan công an đã thu giữ.
Hàng trăm triệu đồng, chất bột tạo màu, thiết bị kiểm tra độ ron và nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định Võ Hoài Phương đã cho làm thêm hệ thống.
Bồn chứa xăng gồm bồn để nổi và bồn chôn ngầm dưới đất cùng hệ thống máy bơm công suất lớn.
Để tích trữ, nhập xuất xăng dầu.
Đồng thời Phương chỉ đạo các lái xe của công ty thường xuyên chở xăng, hóa chất được đưa.
Từ nơi khác về đổ vào các bồn được làm thêm, mua chất tạo màu đưa về cây xăng và hướng dẫn.
Nhân viên phương pháp pha trộn xăng, hóa chất đưa về được đổ chung vào nhau, thêm bột tạo màu.
Sau đó cho bơm lên các xe trở đi tiêu thụ.
Qua đấu tranh bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương xác minh.
Làm rõ vai trò, trách nhiệm của những người có liên quan, số lượng xăng giả mà các đối tượng.
Đã sản xuất, tiêu thụ trong thời gian vừa qua cùng các đầu mối cơ sở có liên quan.
Để có biện pháp triệt để thu hồi, xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Thưa quý vị, hàng trăm sinh viên được một đối tượng nhờ đứng tên để mua hàng trả góp.
Với thủ tục đơn giản lại được trả tiền công nên nhiều người đã bị mắc lừa và rồi bị mắc nợ.
Câu chuyện tưởng chừng như không mới này lại tiếp tục xuất hiện.
Tại Cần Thơ thời gian gần đây và một lần nữa cảnh tỉnh chúng ta về một hình thức lừa đảo.
Khiến nhiều người rơi vào tình cảnh tiến thoái lưỡng nan chỉ vì nhẹ dạ cả tin.
Bạn sinh viên này đã viết đơn xin bảo lưu kết quả học tập để đi làm thêm.
Một tháng qua em làm bốc vác ở tiệm gạo với mức lương khoảng 6 triệu đồng một tháng.
Lý do là vì em đang phải trả nợ từ khoản tiền vài chục triệu đồng.
Vì đứng tên mua hộ hàng trả góp trước đó.
Ảnh nói là em chỉ cần ngồi và.
Ký vô cái hồ sơ đó thôi là mỗi hồ sơ mà được cửa hàng duyệt thì được 400.000 trên một hồ sơ.
Và mỗi người được làm tối đa 2 hồ sơ.
Thì em thì thấy bạn em làm cũng nhiều nên là em mới đi làm chung.
Cũng với thủ đoạn đó, hàng trăm sinh viên thuộc các trường cao đẳng đại học trên địa bàn Cần Thơ.
Bỗng dưng ôm số nợ lên đến vài chục triệu đồng mỗi người.
Tất cả đều sập bẫy một số đối tượng nhờ đứng tên mua hàng trả góp.
Với chiêu thức mua hàng, hợp đồng ảo, không cần thanh toán.
Mỗi nạn nhân nhận được 400.000 đồng một người một hồ sơ được duyệt.
Từ năm 2020 đến năm 2022, riêng đối tượng D đã dụ dỗ hơn 300 sinh viên.
Đứng hồ sơ vay mua hàng với tổng số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Những tháng sau mà anh Đức nói là anh Đức bị bể nợ.
Là có bên ngân hàng điện đòi, xong rồi em không có nghe máy.
Rồi bắt đầu có những tin nhắn từ những cái số lạ nhắn tin đe dọa.
Là đòi gặp em ở đâu chém em ở đó rồi.
Mấy ngón tay của em nữa.
Theo các chuyên gia, để cho vay mua hàng trả góp.
Ngân hàng phải xác minh khả năng trả nợ của người vay.
Hồ sơ cũng phải có chữ ký của người vay và tổ chức tín dụng.
Việc đối tượng D dụ dỗ hàng trăm sinh viên vay tiền mua hàng trả góp.
Mà không qua xác minh, không có đủ chữ ký của sinh viên.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cụ thể trong trường hợp này là hành vi lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Theo Bộ luật hình sự hiện hành.
D đã có đưa ra các thông tin sai.
Để các bạn tin tưởng và thực hiện theo cái hướng dẫn của D.
Theo đó là D đã chiếm đoạt các cái tài sản, các cái giá trị tài sản này để sử dụng cá nhân.
Với hành vi này thì tùy vào giá trị chiếm đoạt.
Thì D có thể phải chịu mức án cao nhất.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự là lên đến 20 năm tù hoặc là tù chung thân.
Hiện tại đối tượng D là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Nhưng với các bạn sinh viên này.
Hàng ngày họ vẫn chưa thể trút được gánh nặng trên vai.
Về khoản nợ đã vượt sức thanh toán.
Và trên hết là nỗi lo dang dở con đường học hành.